Một nhóm thanh thiếu niên tụ tập đêm khuya chạy xe tốc độ cao, lạng lách nẹt bô gây mất trật tự công cộng trên quốc lộ 22B.
Vừa bị lực lượng cảnh sát giao thông và cảnh sát cơ động công an tỉnh Tây Ninh vây bắt.
Ngay khi thấy lực lượng công an, nhiều thanh thiếu niên nhanh chóng bỏ chạy.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã bố trí các điểm khống chế bắt giữ 43 đối tượng có tuổi đời từ 14 đến 23.
Trú tại các huyện Dương Minh Châu, Châu Thành, Gò Dầu và thị xã Trảng Bàng của tỉnh Tây Ninh.
Và huyện Đức Huệ của tỉnh Long An cùng 46 xe mô tô các loại.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã lập biên bản 43 trường hợp vi phạm, tạm giữ 46 phương tiện, phân loại và xử lý theo quy định của pháp luật.